Và khoảng 48% trường hợp tử vong liên quan đến xơ gan.
Bệnh gan do rượu bao gồm gan nhiễm mỡ do rượu, viêm gan nhiễm mỡ do rượu, xơ gan, viêm gan cấp và suy gan cấp trên nền bệnh gan mạn.
Tuy nhiên, nhiều người có tâm lý nghĩ rằng nếu uống rượu có hại cho gan, có thể chuyển sang uống bia.
Hoặc thay vì uống rượu mạnh, có thể chuyển sang uống rượu vang để hạn chế tác hại.
Vấn đề này sẽ được chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh giải đáp trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ tiến sĩ Vũ Trường Khanh trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Chủ đề của hôm nay là một vấn đề mà rất nhiều người quan tâm, đó là rượu và gan.
Bác sĩ có thể cho biết là rượu thì sẽ gây ra những cái hậu quả, những cái tác động như thế nào đối với gan của người bệnh ạ?
Thì trước đây thì người ta cho rằng là một người nam giới mà một tháng, một tuần mà quá 3 đơn vị rượu.
Một tuần quá 21 đơn vị rượu bia thì sẽ nguy cơ, và phụ nữ thì quá 14 đơn vị.
Tức là trung bình một ngày, ví dụ như ta hiểu đơn giản là như một lon bia người ta có thể tương đương với lại một đơn vị rượu cồn.
Thế thì nếu mà ta uống một ngày mà nó nhiều hơn trên 2 đơn vị thì nó có nguy cơ.
Ví dụ là có thể mấy năm sau là chúng ta đã có viêm gan rồi dần dần đã xơ gan.
Thì đấy là những người có nguy cơ.
Khi có người nguy cơ đấy thì chúng ta phải đi khám và quản lý.
Sau đó thì bác sĩ phải tư vấn để người ta điều chỉnh.
Vì thông thường mọi người cũng không hiểu rõ.
Thì cũng có người lại nghĩ rằng là bia rượu tôi uống thì tôi uống những rượu toàn là.
Nhập khẩu về rất là tốt, không có aldehyde.
Rồi là tôi uống rượu vang nên là tốt.
Rồi tôi uống bia thì nó nhẹ.
Nhưng thực tế ra là những loại này khi mà cộng dồn vào thì nó đều có một cái lượng cồn nhất định.
Đấy là ethanol và nó đều chuyển hóa thành những chất độc hại cho gan.
Thưa bác sĩ ạ, hiện nay thì người dân có một số những quan niệm như thế này.
Khi mà chúng ta uống những cái rượu mà đã khử aldehyde.
Thì có thể là không gây ra những cái hậu quả đối với gan cũng như là đến sức khỏe.
Hoặc là chúng ta có thể sử dụng rượu vang.
Điều này cũng sẽ giảm thiểu những cái tác hại liên quan đến gan của người bệnh.
Xung quanh cái vấn đề này ạ, bác sĩ có thể có thêm những tư vấn, những giải đáp như thế nào ạ?
Rượu thì như thế này.
Trước đây thì chúng ta cứ quan niệm là uống rượu thì nếu mà những rượu tốt.
Chúng ta nhập về không có aldehyde thì nó không có tác dụng, không có hại cho sức khỏe.
Nó chỉ với điều kiện là chúng ta sử dụng số lượng ít thôi.
Chứ còn khi mà đã nhiều thì tất cả các rượu đều giống nhau.
Bởi vì thế này, rượu chúng ta uống mà an toàn đấy là cái rượu ethanol.
Nó là một chất cồn là ethanol.
Ethanol thì bản chất nó không có tác động đến gan và cũng cơ thể chúng ta.
Nhưng khi vào trong cơ thể thì trên 95% ethanol nó chuyển chuyển thành acetaldehyde.
Cái aldehyde này mới là cái aldehyde mà gây ra tổn thương gan cũng như tổn thương.
Đối với những người và sau nó gây ra hệ quả ung thư đường tiêu hóa.
Thí dụ như ung thư thực quản, ung thư tụy, ung thư đại tràng.
Chứ còn nếu bình thường thì chúng ta cứ bảo mà ta nấu rượu xong chúng ta chưng cất nhiều lần.
Chúng ta lọc hết aldehyde hoặc là rượu nhập khẩu là an toàn là không phải, kể cả rượu vang.
Rượu vang mà anh uống một ngày anh uống cả một chai thì cộng dồn vào cũng nhiều.
Bởi vì cái lượng rượu người ta tính theo cái khối lượng cồn tổng số đưa vào.
Chứ người ta không nói rằng là anh uống thể tích rượu bia nhiều hay ít.
Hoặc tương tự như vậy thì bia cũng vậy.
Bởi vì bia thì không ai uống một cốc con hay một chén, mà tôi ta uống là uống cốc to.
Ví dụ uống đến 300 ml một cốc mà thậm chí chúng ta uống nhiều cốc thì nó sẽ cộng dồn vào, thì mặc dù bia chỉ có 5% độ cồn thôi.
Nhưng mà khi uống nhiều vào thì nó lại vẫn trở thành cái gánh nặng rất lớn và lúc đó nó mới gây tổn thương gan.
Cũng như cái tổn thương các đường tiêu hóa và nó gây ra các cái hậu quả đó là.
Đầu tiên là tăng men gan, viêm gan, gây gan thoái hóa mỡ và thường trên lâm sàng thì gan sẽ to.
Đấy. Thế rồi nữa thì sau đó thì nó sẽ tiến xơ hóa gan và xơ gan, và thậm chí nó xuất hiện cả ung thư gan trên nền xơ gan.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ đội ngũ giáo sư bác sĩ là những chuyên gia hàng đầu có kiến thức chuyên môn sâu rộng.
Và kinh nghiệm thực tiễn về các kỹ thuật điều trị hiện đại.
Nhờ đó, người bệnh sẽ được thăm khám, chẩn đoán, tư vấn và điều trị với những phác đồ hiệu quả nhất.
Đem đến kết.
bệnh viện đa khoa tâm anh quy tụ đội ngũ giáo sư bác sĩ là những chuyên gia hàm đầu có kiến thức chuyên môn sâu rộng
Bệnh hồi phục nhanh chóng. Đến đây thì thời.